Theo cơ quan điều tra, qua mở rộng điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh xác định Nguyễn Phan Phú Nguyên có hành vi giúp sức cùng với lãnh đạo trung tâm đăng kiểm.
Nhận hối lộ số tiền hơn 900 triệu đồng và Nguyễn Văn Tiến nhận hối lộ số tiền hơn 64 triệu đồng.
Các bị can này nhận hối lộ nhằm hợp thức một số thủ tục cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới cải tạo.
Trước đó vào tháng 2 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can gồm giám đốc.
Và hai phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Thừa Thiên Huế về tội nhận hối lộ.
Hạ Văn Tâm trú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường bắt giữ về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp quý hiếm.
Từ Việt Nam và châu Á.
Triển lãm dự kiến thu hút hơn 8.000 nhà mua hàng trong nước và quốc tế.
Từ hơn 150 quốc gia thuộc châu Âu, châu Mỹ, châu Á, Úc, UAE.
Và các vùng lãnh thổ trên toàn thế giới.
Triển lãm Global Sourcing Fair Việt Nam 2024 cũng hứa hẹn quy tụ hơn 400 nhà cung cấp hàng đầu.
Hầu hết các nhà cung cấp tham gia triển lãm đều là các thương hiệu uy tín.
Có năng lực xuất khẩu, đáp ứng được các thị trường xuất khẩu khó tính trên thế giới.
Với hơn 1.000 phiên gặp gỡ trực tiếp giữa các nhà trưng bày và nhà mua hàng.
Chương trình mang đến những cơ hội để các doanh nghiệp kết nối hợp tác và mở rộng kinh doanh.
Đặc biệt, các phiên kết nối sẽ được sắp lịch trước theo nhu cầu cụ thể của từng nhà mua hàng.
Giúp tiết kiệm thời gian, đồng thời đảm bảo các nhà cung cấp kết nối với đúng khách hàng tiềm năng.
Việt Nam có tới 650.000 lao động đang làm việc ở nước ngoài, nhưng đa phần là chưa qua đào tạo.
Để có thể thay đổi điều đó thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang từng bước.
Đẩy mạnh nâng cao chất lượng đào tạo.
Theo chuẩn quốc tế, chương trình đào tạo về việc công nghệ xây dựng ASEAN cộng là một trong những giải pháp.
Có 18 học viên và giảng viên đến từ năm quốc gia Lào, Campuchia, Brunei, Myanmar, Philippines.
Sẽ tham gia đợt đào tạo 3 tháng do các giảng viên chuyên gia xây dựng của trường cao đẳng xây dựng.
Tp hcm trực tiếp giảng dạy.
Chương trình này được Bộ Lao động và Tuyển dụng Hàn Quốc tài trợ và công nhận.
Do vậy, 2.000 học viên của trường cũng đang được đào tạo theo tiêu chuẩn này.
Đối với chương trình này.
Tôi tin rằng cán bộ giảng dạy sẽ học được rất nhiều từ chương trình đào tạo tuyệt vời này.
và sẽ áp dụng giảng dạy tại các quốc gia ASEAN, góp phần nâng tầm đào tạo nghề ở khu vực.
Về phía sinh viên, chương trình sẽ là động lực cho con đường nghề nghiệp sau này.
Nhờ các kỹ năng phù hợp với cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Có một cơ hội rất lớn bởi vì các bạn được học ngôn ngữ tiếng Anh.
Cũng như là rất có thêm kỹ năng mềm để tham gia vào thị trường lao động.
Và tất nhiên sẽ là cái cơ hội cho các bạn ngoài tham gia thị trường lao động tại Việt Nam.
Còn tham gia thị trường lao động của các quốc gia ASEAN và tôi hy vọng là các khu vực rộng lớn hơn.
Theo đại diện Bộ Lao động Thương binh Xã hội, chương trình đào tạo nghề ASEAN cộng 1.
Do Hội đồng quan chức ASEAN và Bộ Lao động tuyển dụng Hàn Quốc đề xuất và lựa chọn Việt Nam.
Là nơi đào tạo nghề xây dựng cho khối.
Đây là cơ hội tạo ra hai mục tiêu, đó là thu hút học viên từ quốc gia khác tới Việt Nam.
Và xây dựng thương hiệu lao động xuất khẩu.
Ở các nước ASEAN thì cái việc mà tự học, tự dạy, tự truyền nghề cho nhau nó lại trở nên phổ biến.
Cái việc mà chúng ta đào tạo một cách bài bản thông qua những cái chương trình đào tạo của các nhà trường.
Đặc biệt là có cái sự công nhận, thừa nhận lẫn nhau giữa các nước thì nó sẽ tạo cơ hội cho lao động của các nước.
Chúng ta có thể tự do lưu chuyển, có cơ hội việc làm.
Mỗi năm, Việt Nam xuất khẩu khoảng gần 150.000 lao động.
Việc tăng cường hợp tác, nâng cao chất lượng đào tạo theo chuẩn quốc tế ngay tại Việt Nam.
Sẽ góp phần thay đổi chất lượng lao động xuất khẩu theo hướng cao hơn, tinh thần và dễ dàng dịch chuyển lao động trong khối.
Sau 8 ngày diễn ra sôi nổi với chuỗi sự kiện liên tục, Liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh HIFF.
Khép lại với đêm trao giải và bế mạc, sự kiện quy tụ hàng trăm nghệ sĩ, diễn viên, nhà làm phim trong nước và quốc tế.
Không gian bên ngoài nhà hát được trình chiếu 3D mapping vô cùng ấn tượng.
Phát biểu tại lễ bế mạc, ông Trần Thế Thuận, Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cho biết.
Với sự quan tâm sâu sắc, chỉ đạo kịp thời của lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Thành ủy Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Sở đã phối hợp với các đơn vị thực hiện Liên hoan phim quốc tế tp Hcm.
Với sự chuẩn bị kỹ lưỡng lâu dài, quá trình thực hiện chặt chẽ, chuyên nghiệp và hiệu quả.
Liên hoan phim HIFF đã trình chiếu gần 100 phim, trừ một số ít phim gala là phim Việt Nam được chiếu lại.
Thì đa số là phim lần đầu chiếu ở Việt Nam hoặc châu Á.
Hạng mục Đông Nam Á có 11 phim, hạng mục phim đầu tay hoặc thứ hai có 11 phim.
Hạng mục phim ngắn lúc đầu 25 phim nhưng về sau thay đổi còn 22 phim.
Các giải thưởng cá nhân tại HIFF được trao đầu tiên trong đêm trao giải gồm 12 hạng mục.
Bao gồm đạo diễn xuất sắc, nam nữ diễn viên chính và phụ xuất sắc, kịch bản xuất sắc.
Quay phim dựng phim, giải Ngôi sao vàng, giải cao nhất dành cho phim Đông Nam Á xuất sắc.
Cho bộ phim The Gospel of the Beast của một đạo diễn 23 tuổi người Philippines.
Giải phim Thành phố Hồ Chí Minh xuất sắc do hội đồng bình chọn nhằm tôn vinh tác phẩm điện ảnh về thành phố.
Với các tiêu chí riêng, trong đó có tiêu chí phim phát hành trong khoảng thời gian 10 năm trở lại.
Nhân liên hoan phim quốc tế Thành phố Hồ Chí Minh lần đầu tổ chức, giải thưởng thuộc về phim Song Lang của đạo diễn Lê Ông Quang Lê.
Lên nhận giải, đạo diễn Lâm Quang Lê cảm ơn nhà đồng biên kịch Nguyễn Thị Minh Ngọc.
Tổng số khán giả tham gia hoạt động của HIFF lên đến hơn 250.000 người.
Bao gồm 73 sự kiện ở 13 rạp chiếu phim trong nhà cùng hai địa điểm ngoài trời là phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Và Cinepark Thủ Đức với gần 200 suất chiếu phim.
Cộng với các sự kiện tọa đàm, giao lưu, workshop, thuyết trình ở các khách sạn lớn, nhà hát thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với nhiều hoạt động kéo dài xuyên suốt liên hoan phim như hội thảo, tọa đàm, triển lãm về điện ảnh chủ đề.
Vẻ vang 77 năm điện ảnh cách mạng Việt Nam và triển lãm công nghiệp điện ảnh.
Hoạt động chiếu phim công cộng kết hợp trình diễn nghệ thuật, giao lưu các đoàn làm phim.
Các diễn viên, đạo diễn, ca sĩ nổi tiếng qua các thời kỳ tại đường đi bộ Nguyễn Huệ.
Khu vực công viên bờ sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Cục Hàng không Việt Nam và các hãng hàng không vừa có cuộc họp xem xét tăng tải cung ứng.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân dịp nghỉ lễ dự kiến có thể kéo dài đến 5 ngày.
Giai đoạn cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5, các hãng hàng không Việt Nam cung ứng mỗi ngày.
Từ 100 đến 110 ngàn ghế trên các đường bay nội địa, tăng khoảng 20% so với trung bình tháng 3.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, tới thời điểm hiện nay, trên các đường bay nội địa.
Về cơ bản hành khách vẫn có thể đặt vé.
Và có nhiều mức giá vé để lựa chọn phù hợp với điều kiện và nhu cầu vận chuyển của mỗi hành khách.
Hãng hàng không Vietjet cho biết, để đáp ứng nhu cầu của người dân du khách.
Trong tuần nghỉ lễ giỗ tổ 30 tháng 4, 1 tháng 5, Vietjet sẽ tăng thêm 86.000 ghế.
Tương đương gần 425 chuyến bay trên các đường bay du lịch.
Ngoài ra, Vietjet cũng tăng tần suất các đường bay đến và đi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hà Nội, Đà Nẵng, Nha Trang, cung cấp thêm 1,3 triệu ghế để phục vụ người dân và du khách.
Vietjet cũng tập trung các nguồn lực để tăng cường các chuyến bay.
Giảm thời gian quay đầu tại các sân bay và mang tới những chương trình khuyến mại giá vé tốt nhất cho khách hàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, giá chung cư đắt đỏ và liên tục tăng trong thời gian qua.
Đã bỏ xa thu nhập của đại đa số người dân.
Do đó, nhiều ý kiến cho rằng việc phát triển nhà ở vừa túi tiền.
Sẽ mở ra cơ hội tháo gỡ những khó khăn cho thị trường bất động sản.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Theo báo cáo của Savills Việt Nam, chỉ trong 4 năm trở lại đây, giá chung cư đã tăng tới 77.
Cụ thể quý tư năm 2023, giá sơ cấp trung bình của chung cư là 54 triệu đồng một mét vuông.
Tăng trong 19 quý liên tiếp và tăng hơn 77% so với quý 1 năm 2019.
Bộ Xây dựng tổng hợp số liệu, báo cáo của các địa phương và thông tin khảo sát đánh giá.
Của các tổ chức nghiên cứu thị trường, trong quý tư năm 2023, giá căn hộ chung cư.
Tiếp tục xu hướng tăng giá tại hai thành phố lớn là Hà.
Nội và thành phố Hồ Chí Minh, nhất là các khu vực trung tâm.
Đặc biệt trên thị trường gần như không có dự án phân khúc căn hộ bình dân.
Với mức giá dưới 25 triệu đồng một mét vuông.
Trước thực trạng bất hợp lý trong cơ cấu sản phẩm từ đầu năm 2000.
Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Bộ Xây dựng hướng dẫn các doanh nghiệp.
Cơ cấu lại các phân khúc, hạ giá sản phẩm, đồng thời có giải pháp kịp thời hiệu quả.
Đối với việc cơ cấu lại phân khúc cho người có nhu cầu thực.
Nhà ở xã hội, nhà ở công nhân và người có thu nhập thấp.

Đã bị tắc nghẽn trong suốt thời gian vừa qua. Cầu cao mà lại cung lại không có đáp ứng được thì dẫn đến là giá cao, cái đó là chuyện đương nhiên rồi. Cộng với là đất ở trong thành phố, các cái trung tâm thành phố từ thành phố Hồ Chí Minh lẫn thành phố Hà Nội đều rất là khan hiếm, thì đất trở nên rất là đắt đỏ và làm cho chủ đầu tư bắt buộc là phải đẩy cái mức giá bán ra để tìm kiếm lợi nhuận. Nghĩa là chủ đầu tư không lựa chọn phát triển phân khúc hạng C nữa, bởi vì là họ không có đạt được cái lợi nhuận như mong muốn. Tuy nhiên, việc giảm giá nhà là bài toán khó do có quá nhiều loại chi phí đè nặng.
Như chi phí xây dựng nguyên vật liệu, nhân công, chi phí quản lý đều gia tăng.
Trước thực trạng trên, các chuyên gia cho rằng việc phát triển nhà ở vừa túi tiền.
Sẽ mở ra cơ hội giải quyết tình trạng lệch pha cung cầu.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu về nhà ở cho người dân.
Cái quỹ đất để dành để phát triển cho dự án nhà ở xã hội trong năm nay gần như là cũng không có quá nhiều.
Thế thì định hướng đến năm 2030 mình có hơn 1 triệu cái căn nhà xã hội thì chúng ta sẽ phát triển ở đâu?
Thì nó sẽ thiên về phát triển ở các cái đô thị vệ tinh là chủ yếu.
Bởi vì khi mà hạ tầng nó đã được xây dựng xong và nó đã khơi thông xong thì bắt buộc.
Thì nó sẽ kéo giảm dân cư ra và đó là một trong những câu chuyện chúng ta sẽ bàn tới sau năm 2025.
Còn riêng cá nhân thì tôi thì nhận thấy là năm 24 này thì gần như là nó cũng sẽ không có nhiều khác biệt.
So với thời điểm trước đây.
Rõ ràng rằng cái hệ thống cơ sở hạ tầng tốt là sẽ giảm cái thời gian di chuyển.
Và sẽ giúp cho là kéo gần những cái gọi là cái thành phố vệ tinh vào gần với các cái trung tâm CBD.
Thì khi như vậy, khi.
Khi lên kế hoạch phát triển như vậy á, thì cái thành phố vệ tinh chắc chắn chi phí thấp hơn là thành phố ở trong CBD rồi.
Thế thì khi mà có những cái dự án mà có chi phí đất thấp thì chủ đầu tư sẵn sàng là phát triển những cái nhà.
Mà có một cái gọi là giá, không phải giá rẻ nữa, gọi là giá phù hợp với túi tiền.
Để thúc đẩy phát triển nhà ở vừa túi tiền, cần tăng cường đầu tư mở rộng hạ tầng giao thông kết nối.
Khi khoảng cách không còn là vấn đề thì xu hướng dịch chuyển từ khu vực trung tâm ra ven đô là tất yếu.
Bên cạnh đó, nhà nước nên có thêm chính sách và giải pháp nhằm hỗ trợ cũng như gia tăng quỹ đất cho loại hình nhà ở này.
Còn lại sẽ phụ thuộc vào thời gian triển khai công tác pháp lý dự án nên được rút ngắn.
Nhà nước có chính sách ưu đại tín dụng với lãi suất thấp cho cả nhà đầu tư và người dân mua nhà.
Cần có thêm các chính sách tín dụng ưu đãi dành riêng để tăng sức mua hay tăng mức thuế đối với căn nhà thứ hai.
Thứ ba, để giảm động lực đầu cơ và tiền thuế có thể được quay vòng về hỗ trợ các đối tượng có nhu cầu thật sự.
Hỗ trợ các chủ đầu tư trong việc phát triển vận hành các dự án hạ tầng xã hội. Bản tin.